Ngày 29 tháng 5, tỉnh Hưng Yên tổ chức hội nghị kết nối cung cầu xúc tiến tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp, công nghiệp, nông thôn tiêu biểu năm 2018.
Hội nghị đã thu hút 52 doanh nghiệp, hợp tác xã và hộ sản xuất trong và ngoài tỉnh đến trưng bày sản phẩm, ký kết hợp đồng tiêu thụ hàng hóa.
Các sản phẩm trưng bày chủ yếu là các loại nông sản sạch, nông sản có giấy chứng nhận nhãn hiệu hàng hóa và sản phẩm nông nghiệp đã chế biến.
Tiêu biểu là vải lai chín sớm Phù Cừ, ổi, chuối, nấm, rau sạch, long nhãn, mật ong, thịt lợn và cá.
Tại hội nghị, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên yêu cầu các sở ngành, đơn vị và nông dân cần tập trung thực hiện tốt việc xây dựng nhãn hiệu, thương hiệu, chỉ dẫn địa lý, mẫu mã, bao bì sản phẩm cho nông sản.
Tăng cường tìm kiếm thị trường tiêu thụ, đẩy mạnh hoạt động xuất khẩu, tích tụ ruộng đất để sản xuất tập trung, thuận lợi cho việc áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất, sản xuất nông sản sạch.
Ngoài ra, các ngành địa phương cần đẩy mạnh xây dựng củng cố hợp tác xã, xây dựng chuỗi liên kết bốn nhà để sản xuất và tiêu thụ sản phẩm, tăng cường công tác quản lý chất lượng vật tư nông nghiệp.